khi mình nhìn nhận một sự kiện này thì có những cái đáng lo
nhưng mà tôi thì đầu tiên là tôi mừng là đầu tiên

vậy thì chứng tỏ rằng đến tại thời điểm này hàng hóa mixed in việt nam đã được thế giới công nhận
Vậy thì chứng tỏ rằng đến tại thời điểm này, hàng hóa made in Việt Nam đã được thế giới công nhận.
Mà đã được những người dùng tin tưởng thì người ta mới đội lốt mình.
Đó là vì phía khía cạnh tích cực là chúng ta thấy rằng là chúng ta đang tốt lên thì người ta mới mượn cái áo của mình để người ta đi ra nước ngoài.
Mặc dù là một chương trình rất có ý nghĩa, tuy nhiên theo một số doanh nghiệp.
Chỉ cần doanh nghiệp tham gia, có đóng góp tài trợ hoặc căn cứ vào hồ sơ là doanh nghiệp có thể được xác nhận là hàng Việt Nam chất lượng cao.
Còn các yếu tố chứng minh bằng những nguồn gốc, xuất xứ, bằng quy trình sản xuất, bằng đánh giá của người tiêu dùng thì gần như còn yếu.
Và thiếu trong nhiều năm qua.
Bản thân của tôi là một doanh nghiệp thì tôi cũng đã nhiều lần được mời vào dự thi cái hàng Việt Nam chất lượng cao.
Thì nếu nói về mục tiêu, mục đích thì tôi nghĩ rằng là đó là một cái cuộc thi mà cũng đáng để cho chúng ta hỗ trợ.
Bởi vì khi được xác nhận một cái hàng Việt Nam chất lượng cao, đó là đánh dấu một cái dấu ấn.
Tức là hàng Việt Nam đã đủ cái.
Chất lượng để cung cấp cho người dùng Việt Nam và có khả năng để mà hội nhập quốc tế.
Nhưng mà hiện tại thì tôi cũng cảm nhận thấy rằng là ban tổ chức của hàng Việt Nam chất lượng cao đang quá dễ dàng với lại những các cái hàng Việt Nam để đóng dấu chất lượng cao.
Chỉ cần chúng ta tham gia, chúng ta có cái đóng góp tài trợ hoặc là chỉ căn cứ vào hồ sơ là chúng ta đã có thể xác nhận.
Thì tôi đề nghị rằng với cái mục tiêu tốt như vậy thì chúng ta hãy làm chặt chẽ hơn.
Hàng Việt Nam chất lượng cao phải được chứng minh bằng những các cái nguồn gốc xuất xứ, bằng cái quy trình sản xuất.
Bằng cái đánh giá của người tiêu dùng và chứ không phải chỉ căn cứ vào hồ sơ hay là cái số tiền chúng ta tài trợ, thì như vậy sẽ rất là tốt.
Theo chuyên gia nghiên cứu về pháp lý, qua sự việc trên cũng phải làm rõ các tiêu chí về hàng Việt, cần bảo đảm các yếu tố nào.
Hàm lượng cụ thể bao nhiêu trên khung pháp lý, nếu không đủ thì chỉ được ghi là lắp ráp hay được thiết kế tại Việt Nam.
Nhìn nhận về việc dán nhãn xuất xứ sản phẩm trên phương diện pháp lý thì xuất xứ hàng hóa được quy định cụ thể tại điều 3.
Của luật thương mại năm 2015 với hai ý là nước hoặc vùng lãnh thổ sản xuất toàn bộ hoặc nơi thực hiện công đoạn chế biến cơ bản mà không đề cập đến lắp ráp.
Phân tích cho thấy, mặc dù một sản phẩm có thể sử dụng linh kiện của nhiều quốc gia, nhưng nhất thiết vai trò của doanh nghiệp ở Việt Nam phải ở mức ý nghĩa nhất định.
Không thể nói lắp ráp đơn giản với hai ba mảng miếng mà ai cũng làm được rồi tự nhận là hàng Việt Nam, thậm chí dù giai đoạn lắp ráp cuối cùng phức tạp cũng không được.
Chính vì vậy, việc phải làm rõ được doanh nghiệp đóng góp như thế nào trong quá trình tạo ra sản phẩm, con số linh kiện là bao nhiêu phần trăm.
Đóng góp về công nghệ, hàm lượng trí tuệ và vai trò của Việt Nam là bao nhiêu phần trăm mới được dán nhãn Made in Việt Nam.
Hàng hóa muốn vào Việt Nam thì chắc chắn là phải đi qua các hệ thống cửa khẩu và hoặc nữa là có thể sản xuất ngay chính ở Việt Nam.
Thì cả hai phần đó thì chúng ta đều phải ngăn chặn. Thứ nhất là phải tăng cường cái việc kiểm soát về xuất nhập hàng hóa tại cửa khẩu hải quan.
Để phát hiện những hệ thống hàng giả trước khi vào Việt Nam đã được ngăn chặn.
Thứ hai là nếu có sản xuất ở Việt Nam thì cũng phải tăng cường hệ thống giám sát của quản lý thị trường, của hệ thống công an.
Để ngăn chặn cái việc là có thể sản xuất chính tại Việt Nam để đưa ra những cái hàng giả mạo mà cung cấp ra cho người tiêu dùng.
Không đảm bảo chất lượng hoặc là mất uy tín của những hàng có chất lượng của Việt Nam.
Tại phiên họp trực tuyến chính phủ với các địa phương mới đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết ông vừa ký quyết định phê duyệt đề án tăng cường quản lý nhà nước.
Về chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ.
Trong đó, lưu ý các bộ, ngành địa phương thường xuyên giả soát xuất xứ của hàng Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ, tránh gian lận xuất xứ.
Tôi đã ký đề án tăng cường quản lý nhà nước về chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ.
Bộ Công Thương, các cơ quan có liên quan, các địa phương, Bộ Công an.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Phải làm việc này từ cơ sở và cương quyết xử lý những vi phạm lợi dụng này.
Anh không thể là biến Việt Nam thành cái chỗ mà không phải hàng Việt Nam mà dán hàng Việt Nam.
Đáng chú ý, đề án nói trên được phê duyệt chỉ 2 ngày sau khi Bộ Thương mại Mỹ tuyên bố sẽ áp thuế quan lên tới 400.
Đối với một số sản phẩm thép sản xuất ở Hàn Quốc hoặc Đài Loan, Trung Quốc được vận chuyển tới Việt Nam để gia công nhỏ rồi xuất khẩu sang Mỹ.
Thép là mặt hàng được nhắc.
Nhiều nhất khi đề cập đến câu chuyện hàng hóa bị mượn xuất xứ Việt Nam khi xuất qua nước ngoài.
Tương tự năm 2018, Mỹ cũng tiến hành điều tra lẩn tránh thuế đối với một số sản phẩm nhôm đùn ép nhập khẩu từ Việt Nam.
Và sau đó tuyên bố áp thuế xuất tới 374,15% đối với các mặt hàng này.
Thực tế cho thấy nhiều năm trước, do Việt Nam chưa sản xuất được thép cán nóng bởi công nghệ khó và đòi hỏi đầu tư vốn lớn nên phải nhập khẩu nguyên liệu từ một số quốc gia vùng lãnh thổ khác như Trung Quốc, Đài Loan.
Từ thép cán nóng nhập khẩu, doanh nghiệp trong nước thực hiện khâu cán nguội, công đoạn đơn giản và cần đầu tư ít tốn kém, rồi chuyển qua mạ kẽm hoặc mạ màu sau đó xuất khẩu sang nước khác, chủ yếu là Mỹ.
Hiện cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung đã khiến Mỹ để ý hơn đến sản phẩm xuất khẩu của Việt Nam bởi nghi ngờ hàng Trung Quốc mượn đường Việt Nam để sang Mỹ.
Ngoài ra, doanh nghiệp nước ngoài lợi dụng doanh nghiệp Việt không có nguyên liệu bán thành phẩm nhưng lại có nhân lực lao động, có lợi thế đất đai nhà xưởng nên chọn Việt Nam làm cứ điểm để đưa hàng hóa sang.
Chế biến thành sản phẩm made in Việt Nam rồi xuất đi những thị trường được ưu đãi.
Hiện nay ngoài Mỹ, hàng loạt hiệp định thương mại tự do Việt Nam mới ký kết cũng tiềm ẩn nguy cơ hàng hóa xuất khẩu đội lốt xuất xứ Việt Nam gia tăng.
Và rồi gần đây nhất các anh chị thấy rằng là gì, chiến tranh thương mại Mỹ Trung, nếu như chúng ta không làm tốt thì điều này thì hàng loạt những cái nhãn hàng có thể đội lốt Việt Nam.
Và chúng ta dễ dàng bị chi phối, bị kiện.
Bởi những cái hành vi nó như thế này.
Ở góc độ là một tổ chức hiệp hội và đối với cơ quan quản lý nhà nước thì tôi cho rằng chúng ta cũng thực sự chưa làm tốt cái vai trò là lan tỏa, chưa làm tốt cái vai trò đánh giá.
Và cơ quan quản lý nhà nước thì chưa thực sự đủ nguồn lực để vào cuộc và trả lại một cái môi trường nó.

Tôi rất là tâm huyết và rất mong muốn đề nghị rằng.
Cộng đồng doanh nghiệp Việt đã rất khó khăn trong môi trường cạnh tranh như hiện nay.
Thì cơ quan quản lý nhà nước nên giúp một tay trả lại cái môi trường cạnh tranh.

Thưa quý vị, thời gian qua, Bộ Công Thương đã theo dõi thống kê danh sách các mặt hàng bị điều tra áp dụng biện pháp phòng vệ thương mại.
Nước cũng như những mặt hàng có nguy cơ bị gian lận xuất xứ để thông báo cho cơ quan có thẩm quyền xử lý.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia kinh tế, để tránh tình trạng bị lợi dụng hoặc tiếp tay làm giả xuất xứ.
Gian lận thương mại, doanh nghiệp cần nắm vững quy định pháp lý về xuất xứ.
Phòng vệ thương mại của Việt Nam và nước xuất khẩu.
Theo các luật sư, bên cạnh việc doanh nghiệp phải chủ động tìm hiểu và nắm vững quy định xuất xứ của hàng xuất khẩu.
Nhà nước phải hướng dẫn doanh nghiệp một số nguyên tắc về xuất xứ.
Chẳng hạn, hiện Việt Nam đã ký kết hiệp định thương mại với Mỹ, Liên minh châu Âu.
Bộ Công Thương, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cần tổ chức hội thảo, tập huấn.
Giúp doanh nghiệp nắm rõ nguyên tắc tính xuất xứ Việt Nam đối với các nguyên phụ liệu được sử dụng.
Để sản xuất hàng xuất khẩu, bao gồm cả cách tính nguyên liệu từ những nước được phép cộng gộp vào phần tính xuất xứ của Việt Nam.
Điều này sẽ giúp doanh nghiệp giảm gánh nặng trong việc tìm kiếm những nguyên liệu.
Hoặc hàng hóa bán thành phẩm trong nước chưa đáp ứng được.
Bây giờ thì người ta còn quan tâm tới cả những hành vi về trốn thuế xuyên biên giới, đặc biệt với các nước có đường biên giới sát với chúng ta. Điều này nó ảnh hưởng rất là lớn đối với các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ khi mà họ bắt đầu start up, họ bắt đầu run một cái business thì những cái tác động như vậy nó làm triệt tiêu nguồn lực của họ và có thể là doanh nghiệp phá sản rất là nhanh. Điều này là vô cùng quan trọng và tôi rất là mong là cơ quan quản lý nhà nước.
Nên vào cuộc và phạt rất rất mạnh, chúng ta thông qua những cơ quan truyền thông.
Để định hướng người tiêu dùng và đây nó cũng là cái gì?
Định hướng cái vai trò trách nhiệm của chủ doanh nghiệp, của các doanh nghiệp, của các thương hiệu.
Để làm sao chúng ta thực sự có một cái môi trường kinh doanh thực sự tốt.
Chúng tôi cho rằng là đẩy mạnh.
Công khai minh bạch về xuất xứ, nguồn gốc hàng hóa.
Truy xuất nguồn gốc, vân vân trong quá trình sản xuất.
Thì nó sẽ giúp cho loại bỏ những cái chuyện này.
Mặt khác thì về phía nhà nước phải củng cố, hoàn chỉnh các môi trường pháp lý.
Pháp luật rõ ràng, minh bạch.
Một mặt nữa là các công tác phòng chống hàng gian, hàng giả, hàng nhái.
Gian lận thương mại phải được xử lý một cách nghiêm.
Để đảm bảo cho cái môi trường kinh doanh sản xuất nó được minh bạch, bình đẳng, khách quan.
Tự do và bình đẳng trong cạnh tranh trên thương trường là điều hết sức cần thiết.
Ở một góc độ phân tích khác thì nhiều doanh nghiệp cho rằng hiện rất khó có thể nói.
Một sản phẩm làm ra chỉ do một đơn vị, một quốc gia sản xuất từ A đến Z.
Việc các doanh nghiệp nhập linh kiện, nguyên liệu từ nhiều nước.
Trong đó có Trung Quốc, để sản xuất sản phẩm và bán là không sai.
Còn theo quy định, doanh nghiệp đăng ký thương hiệu.
Trên lãnh thổ Việt Nam và được Cục Sở hữu trí tuệ chấp nhận.
Thì đó là thương hiệu Việt và được bảo hộ.
Tuy nhiên, nếu nhập hàng nguyên chiếc, dán nhãn Made in Vietnam để bán là sai phạm.
Nhưng điểm khó hiện nay là chưa có định nghĩa rõ ràng nào về xuất xứ hàng hóa tiêu thụ nội địa.
Hiện các quy định chính về xuất xứ hàng hóa của Việt Nam.
Gồm Nghị định số 31/2018 NDCP ngày 8 tháng 3 năm 2018 của Chính phủ.
Và thông tư số 05/2018 tt-bct ngày 3 tháng 4 năm 2018 của Bộ Công Thương về xuất xứ hàng hóa.
Các quy định này nêu khái niệm hàng hóa có xuất xứ không thuần túy.
Và định nghĩa tỷ lệ phần trăm giá trị không thấp hơn từ 30% trở lên.
Thì hàng hóa đó được coi là có xuất xứ Việt Nam.
Nhưng cả Nghị định 31 và Thông tư 05 đều chỉ áp dụng cho hàng hóa xuất khẩu ra khỏi Việt Nam.
Chưa có quy định lấy các tiêu chí của thông tư 05 để coi đó là hàng Việt Nam hay hàng sản xuất tại Việt Nam.
Việc thiếu quy định rõ ràng về tỷ lệ sản xuất, chế biến ở Việt Nam.
Chiếm bao nhiêu phần trăm trong giá trị sản phẩm.
Nên doanh nghiệp cũng như cơ quan quản lý nhà nước sẽ rất lúng túng.
Khi không biết phân định một sản phẩm có phải là hàng Việt Nam hay sản xuất tại Việt Nam.
Chính vì vậy, cần quy định thế nào là sản xuất, lắp ráp.
Trường hợp nào mới xuất xứ nguồn gốc tỷ lệ bao nhiêu, không nói chung chung.
Và từng sản phẩm khác nhau cần có quy định cụ thể, ô tô sẽ khác một chiếc xe đạp hay một chiếc TV.
Tiêu chí hàng made in Vietnam nên phải đáp ứng hai tiêu chí.
Là hàm lượng giá trị phải quá 50% hoặc không có sản phẩm tương tự của nhà.
Sản xuất khác mà phải tập hợp nhiều thứ, lắp ráp tạo ra một sản phẩm mới.
Không thể y chang như một sản phẩm đã hoàn chỉnh hay gần hoàn chỉnh.
Còn nếu chưa có quy định rõ ràng, các doanh nghiệp gian dối vẫn có thể lợi dụng sự chưa rõ ràng đó.
Để tự khoác lên mình chiếc áo hàng Việt để làm các chiêu trò marketing.
Điều này trực tiếp sẽ gây ảnh hưởng đến các công ty sản xuất chân chính tại Việt Nam.
Theo tôi là để mà ngăn chặn cái sự giả mạo như vậy.
Thì nó có hai phần.
Một là chính là cái.
Phần luật pháp.
Luật pháp là phải rất là nghiêm minh.
Nếu như là phát hiện hàng giả hoặc là những cái thông báo.
Mà đối với lại những cái nơi để tiêu thụ cái hàng giả tiếp tay cho các cái nước khác.
Mà khi mà giả mạo hàng Việt Nam thì cần phải được nghiêm trị.
Và thứ hai nữa là phải dùng hệ thống công nghệ.
Bởi vì những hàng hóa bây giờ chúng ta hoàn toàn có thể xác định nguồn gốc.
Thông qua hệ thống QR code, thông qua cái hệ thống là.
Thậm chí là về sau có thể hệ thống cả blockchain nữa để mà chống sự giả mạo.
Vậy thì chúng ta phải dùng những cái công nghệ như vậy.
Và trang bị những công cụ đó cho cả.
Từ những nhà bán hàng thứ cấp và cho đến cả nhà tiêu dùng.
Thì khi chúng ta kiểm tra một cái chất lượng hàng hóa đó.
Bằng những cái thiết bị di động của chúng ta đang có.
Chúng ta có thể chỉ ra ngay đó là hàng hóa giả mạo hay không giả mạo.
Và khi đã giả mạo thì phải nghiêm trị theo luật pháp Việt Nam.
Cũng giống như nhiều cái doanh nghiệp khác.
Để cho các cái sản phẩm mà nó thực tế.
Thì là cái khâu xét duyệt hồ sơ.
Cũng phải nên đi vào có cái chiều sâu.
Để sau này không có xảy ra những trường hợp đó như vậy.
Chúng ta phải khẳng định.
Doanh nghiệp muốn ổn định và phát triển bền vững.
Phải là những doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Phải là những doanh nghiệp làm tốt các hoạt động chất lượng.
Là cái sống còn của đơn vị.
Một doanh nghiệp phát triển bền vững.
Thì phải minh bạch, phải có trách nhiệm với xã hội.
Còn những doanh nghiệp mà.
Có tư tưởng làm ăn có những cái không đúng.
Thì chắc chắn sẽ không tồn tại.
Để tăng cường quản lý nhà nước.
Đối với hoạt động xuất khẩu, nhập khẩu, đầu tư nước ngoài.
Tới đây, các bộ ngành chức năng.
Cần đẩy mạnh việc theo dõi tình hình xuất nhập khẩu.
Với các đối tác thương mại lớn.
Nhằm cảnh báo nguy cơ xảy ra các vụ kiện phòng vệ thương mại.
Lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại.
Giúp doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chủ động phòng ngừa và ứng phó với các vụ kiện phòng vệ thương mại.
Hướng tới xuất khẩu bền vững.
Bên cạnh đó, thực hiện cảnh báo sớm nguy cơ bị điều tra.
Chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại.
Gian lận xuất xứ hàng hóa.
Thông qua giám sát hoạt động nhập khẩu, xuất khẩu.
Kể cả tạm nhập, tái xuất, trung chuyển quá cảnh.
Những mặt hàng đang bị các đối tác kinh tế quan trọng.
Áp dụng biện pháp phòng vệ thương mại.
Để đưa ra khuyến nghị kịp thời.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra, đấu tranh.
Với các hành vi gian lận thương mại về xuất xứ hàng hóa.
Trên phạm vi toàn quốc, đa dạng hóa thị trường xuất khẩu.
Tránh tình trạng phụ thuộc quá lớn vào một thị trường cụ thể.
Để giảm thiểu tác động tiêu cực của việc bị áp dụng biện pháp.
Chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại.
Thực tế cho thấy nhiều năm nay các doanh nghiệp.
Đang phụ thuộc quá lớn vào khách hàng ở một thị trường.
Để giảm thiểu tác động tiêu cực của việc áp dụng biện pháp.
Chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại.
Các doanh nghiệp cần đa dạng hóa thị trường xuất khẩu.
Tránh tình trạng phụ thuộc quá lớn vào một thị trường cụ thể.
Để giảm thiểu tác động tiêu cực của việc bị áp dụng biện pháp.
Chống lẩn tránh trốn thuế.
Đồng thời, rà soát, xây dựng, sửa đổi bổ sung các văn bản.
Quy phạm pháp luật về chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại.
Gian lận xuất xứ, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi lẩn tránh.
Biện pháp phòng vệ thương mại, gian lận xuất xứ hàng hóa.